Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo cho hoạt động xuất khẩu gạo được trở lại bình thường.
Kể từ ngày 1 tháng 5 năm 2020, tại cuộc họp vào chiều nay với Thường trực Chính phủ.
Về vấn đề xuất khẩu gạo, cùng dự trực tuyến có lãnh đạo 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Vựa lúa của cả nước, các tập đoàn, tổng công ty lương thực lớn và một số bộ ngành.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ lương thực là một cân đối lớn của nền kinh tế.
Trong bối cảnh dịch bệnh, thiên tai, thời tiết bất thường, cần phải bảo đảm an ninh lương thực.
Đầu cơ, nâng giá, thiếu thốn lương thực.
Chúng ta đạt nhiều thành tích nhưng cũng còn một số trục trặc trong điều hành. Tôi yêu cầu các bộ Công Thương, Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Tài chính và các cơ quan có liên quan cần nâng cao trách nhiệm, chủ trì các cân đối lớn, phối hợp tốt với nhau hơn nữa để việc đảm bảo lương thực, an ninh lương thực trong nước cũng như là đảm bảo xuất khẩu lương thực được thúc đẩy tốt hơn.
Thủ tướng đồng ý với đề xuất của Bộ Công Thương về phương án điều hành xuất khẩu gạo.
Từ tháng 5 năm 2020, theo đó từ mùng 1 tháng 5 cho hoạt động xuất khẩu gạo được trở lại bình thường.
Kể từ mùng 1 tháng 5 2020, cho phép hoạt động xuất khẩu gạo được trở lại bình thường.
Tiếp tục thực hiện theo quy định tại Nghị định số 107.
Ngày 15 tháng 8 2018 của Chính phủ về kinh doanh xuất khẩu gạo.
Yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Bộ Tài chính.
Mà trực tiếp là Tổng cục Hải quan chỉ đạo tạo mọi điều kiện để xuất khẩu trong tháng 5, tháng 6.
Và các tháng tiếp theo đảm bảo quyền lợi cho người sản xuất và doanh nghiệp.
Trong quá trình điều hành, càng lắng nghe ý kiến đầy đủ của các địa phương sản xuất lúa gạo lớn.
các doanh nghiệp sản xuất
Lớn cả doanh nghiệp nhà nước và doanh nghiệp tư nhân và người dân đảm bảo các lợi ích chính đáng.
Việc thứ hai của Bộ Công Thương là đôn đốc các thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo.
Nghiêm túc tuân thủ thường xuyên duy trì mức dự trữ lưu thông tối thiểu tương đương 5%.
Tại quy định tại Nghị định 107.
Thủ tướng đề nghị 20 thương nhân xuất khẩu gạo lớn nhất ký thỏa thuận với ít nhất là một hệ thống siêu thị.
Về việc bảo đảm cung cấp lượng dự trữ lưu thông 5% khi được yêu cầu.
Trường hợp thương nhân không thực hiện.
Cho phép Bộ Công Thương thu hồi giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh xuất khẩu gạo.
Bộ Công Thương giả soát nghị quyết số 107 để đề xuất sửa đổi.
Khắc phục các bất cập đã và đang phát sinh trong thực tế.
bộ công thương giả soát nghị quyết số một trăm linh bảy để đề xuất sửa đổi

bộ công thương giả soát nghị quyết số một trăm linh bảy để đề xuất sửa đổi

Trúng thầu nhưng không thực hiện ký hợp đồng mua gạo dự trữ quốc gia, vân vân. Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính cần rà soát khó khăn.
Vướng mắc về cơ chế chính sách và thực hiện đấu thầu mua gạo dự trữ quốc gia.
Để có giải pháp phù hợp, chỉ đạo Tổng cục Hải quan tạo mọi điều kiện thuận lợi cho xuất khẩu gạo.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có trách nhiệm trong việc chỉ đạo xây dựng thương hiệu gạo Việt Nam.
Các thương nhân, nhà đầu tư cần hợp tác trong vấn đề này.
Nhân đây, Thủ tướng cũng đề nghị tái đàn lợn mạnh mẽ hơn nữa.
Bảo đảm giống và thức ăn chăn nuôi, quản lý tốt đầu ra.
Bộ Công Thương và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhập khẩu đủ số lượng thịt lợn cần thiết để bảo đảm mặt bằng giá.